Sau ồn ào ở thời điểm đăng quang Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm 2023, Hoa hậu Ý Nhi lựa chọn con đường sang Úc du học.
Trong thời gian sinh sống và học tập ở nước ngoài, Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm 2023 bất ngờ vướng tin đồn đã bí mật đám cưới với bạn trai Nguyễn Anh Kiệt, sinh viên trường Đại học Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên do vì phần tiểu sử của người đẹp sinh năm 2002 trên Wikipedia đã có sự thay đổi. Ở mục bạn đời của Hoa hậu Ý Nhi xuất hiện tên của bạn trai cô là Nguyễn Anh Kiệt.
Bức hình này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý và được netizen chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội.
Trước tin con gái bí mật kết hôn, bố Hoa hậu Ý Nhi đã nhanh chóng phủ nhận và khẳng định đó là thông tin sai sự thật.
Phía công ty quản lý của Hoa hậu Ý Nhi cũng phủ nhận thông tin và khẳng định mọi các màn hình là sai sự thật.
Được biết, khoảng thời gian gần đây, nàng hậu dành tối đa thời gian để học tập tại nước Úc, song song việc chuẩn bị cho cuộc thi Miss World 2024.
Cô thể hiện sự quyết tâm cao độ. Nhi đã và đang trau dồi những kiến thức, kỹ năng với tinh thần sẵn sàng đến với cuộc thi.
Hy vọng trong hành trình sắp tới của Ý Nhi sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm, theo dõi và ủng hộ từ mọi người.
Miss World từ khi ra đời đến nay vẫn duy trì tiêu chí gắt gao dành cho thí sinh.
Theo đó, những người đẹp dự thi Hoa hậu Thế giới trước hết phải chiến thắng cuộc thi cấp quốc gia.
Chưa lập gia đình cũng như không chụp hình khỏa thân.
Với những tiêu chí nghiêm khắc này, Miss World được giới truyền thông đánh giá là sân chơi nhan sắc uy tín.
Đòi hỏi Ý Nhi tập trung cao độ. Vì vậy, thông tin nàng hậu kết hôn được xem là không có cơ sở.
Quý vị thân mến, là người đẹp bước ra từ cuộc thi Hoa hậu Thế giới Việt Nam.
Nàng hậu đến từ Bình Định, Huỳnh Trần Ý Nhi, được dư luận dành sự quan tâm nhiều hơn cả.
Tuy nhiên, sự nổi tiếng của cô không phải đến từ danh hiệu hay vẻ đẹp.
Mà lại đến từ loạt phát ngôn vạ miệng của Tân Hậu.
Cô liên tục bị cư dân mạng ném đá, lập group anti trên Facebook.
Thậm chí có không ít người còn yêu cầu tước vương miện của cô.
Làn sóng tẩy chay dữ dội khiến Hoa hậu sinh năm 2002 phải khóa trang cá nhân.
Sau đó đăng tải video xin lỗi.
Sau thời gian dài im hơi lặng tiếng, bất ngờ mới đây, Hoa hậu Ý Nhi đã tiếp tục gửi lời xin lỗi đến khán giả.
Đồng thời thông báo mình sẽ du học tại Úc trong 2 năm.
Sau thời gian vắng bóng tại tất cả các sự kiện.
Đẹp dù trước đó đăng quang với ngôi vị cao nhất.
Nhiều người cho rằng loạt drama về những phát ngôn thiếu chín chắn của Ý Nhi.
Đã khiến cô không dám xuất hiện trước công chúng vì lo ngại phản ứng tiêu cực đến từ người hâm mộ.
Thế nhưng mới đây, vào chiều 2 tháng 11, Hoa hậu Ý Nhi đăng video trên trang cá nhân.
Nói lời xin lỗi đến khán giả sau thời gian nhìn nhận lại bản thân.
Đây là lần đầu tiên cô lên tiếng sau 3 tháng ở ẩn.
Kể từ khi xảy ra ồn ào phát ngôn khi mới đăng quang Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm 2023.
Ý Nhi nói 3 tháng qua, cô dành toàn bộ thời gian để chiêm nghiệm về những gì trải qua.
Sau những bài học rút ra, Ý Nhi gửi lời xin lỗi chân thành đến quý vị khán giả.
Các đơn vị, cá nhân liên quan đã chịu ảnh hưởng bởi những phát ngôn của cô.
Ý Nhi gửi gắm.
Khi khán giả xem thước phim này là lúc tôi đã đặt chân đến nơi đất khách quê người.
Bắt đầu hành trình mới.
Chúc mọi người nhiều sức khỏe, thành công và an vui trong cuộc sống.
Hoa hậu đến từ Bình Định chia sẻ chân thành.
Tôi đã đọc, đã lắng nghe và.
Xin phép sẽ tiếp thu tất cả góp ý của quý khán giả.
Tôi sẽ cố gắng nỗ lực không ngừng nghỉ để có thể hoàn thiện bản thân mình.
Xuất hiện sau thời gian dài với mái tóc ngắn lạ lẫm khiến người hâm mộ có phần bất ngờ.
Thế nhưng nàng hậu sinh năm 2002 vẫn rất rạng rỡ.
Tuy nhiên, nếu ai từng theo dõi phần thi của Ý Nhi sẽ biết.
Khi thuyết trình về dự án Người đẹp nhân ái.
Người đẹp sinh năm 2002 từng cho biết sẽ hiến tặng mái tóc của mình sau khi cuộc thi kết thúc.
Em sẽ cùng với anh chị kết hợp ra kiểu tóc.
Gửi cho bệnh nhân ung thư để họ có thêm niềm tin, động lực chiến đấu với căn bệnh.
Và em xin chia sẻ là sau cuộc thi, em cũng sẽ quyên tặng mái tóc.
Hành động này đang cho thấy nàng hậu đã giữ đúng lời hứa của mình với khán giả.
Ý Nhi cho hay, tôi cũng đã quyên tặng mái tóc của mình cho tổ chức mạng lưới ung thư vú Việt Nam.
Trong tương lai, tôi vẫn sẽ thực hiện các dự án thiện nguyện dựa theo khả năng cũng như điều kiện của mình.
Nhi cũng cho biết thêm, thời gian qua cùng với việc chiêm nghiệm lại bản thân.
Cô cũng thực hiện lời hứa của mình ở cương vị hoa hậu.
Quyên góp toàn bộ số tiền thưởng của Hoa hậu Thế giới Việt Nam năm hai nghìn.
Hai mươi ba cho các hoạt động thiện nguyện, các quỹ khuyến học.
Được biết, trước khi quyết định sang Úc, Ý Nhi đã âm thầm đi làm từ thiện và ghé thăm.
Động viên tặng quà những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng số tiền mà Ý Nhi đã làm các hoạt động thiện nguyện là 250,2 triệu đồng.
Trong video, Ý Nhi cũng xác nhận cô lên đường du học Úc.
Tạm thời rời showbiz Việt và bắt đầu một hành trình mới. Hoa hậu chia sẻ, nhận thấy việc học tập mở rộng vốn sống và hiểu biết là điều cần làm trước hết. Tôi sẽ đi du học 2 năm ở Úc theo dự định từ trước. Đây là chương trình đào tạo liên kết của trường mà tôi theo học với một.
Học bổng được trường đại học bên Úc hỗ trợ. Tôi nghĩ rằng đây là thời điểm và là điều kiện thuận lợi cho mình có thể trau dồi kiến thức.
Bản thân, mở rộng thế giới quan và hoàn thành chương trình đại học của mình. Người đẹp cũng nói thêm, khi khán giả xem được video này cũng là lúc Ý Nhi đã đặt chân tới nơi đất khách quê người và bắt đầu hành trình mới của cuộc đời mình.
Trước đó, hình ảnh Ý Nhi xuất hiện tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất ngày 31 tháng 10.
Thu hút sự quan tâm của dân mạng.
Trong video được chia sẻ trên mạng xã hội, Hoa hậu được gia đình, bạn trai ra tiễn.
Thạc sĩ Nguyễn Thị Bích Ngọc, trưởng ban truyền thông trường Đại học Quốc tế.
Đại học Quốc gia Tp Hcm, nơi Hoa hậu theo học đã lên tiếng xác nhận thông tin trên là chính xác.
Cụ thể, Thạc sĩ Bích Ngọc cho biết, sinh viên Huỳnh Trần Ý Nhi theo học chương trình liên kết 2+2.
Ngành quản trị kinh doanh giữa trường Đại học Quốc tế và Đại học Sydney, Úc.
Nhi đã hoàn tất chương trình giai đoạn 1 tại Việt Nam và chuyển tiếp sang trường đối tác tại Úc.
Để tiếp tục theo học giai đoạn 2 của chương trình.
Đại diện trường Đại học Quốc tế thông tin thêm.
Đại học Sydney được xếp hạng 19 thế giới và xếp hạng 2 tại Úc, theo bảng xếp hạng QS Ranking 2024.
Ngành quản trị kinh doanh Ý Nhi chọn theo học thuộc top 50 toàn thế giới.
Được biết, trước phát ngôn về việc kể tên ba người nổi tiếng tại quê hương Bình Định.
Hoa hậu Ý Nhi còn khiến dư luận ngao ngán với loạt phát ngôn gây sốc khi nói về bạn trai.
Hay như khi nói về bạn bè đồng trang lứa.
Chính điều này đã khiến cho group anti nàng hậu sinh năm 2002 mọc lên như nấm.
Với số lượng thành viên tăng chóng mặt.
Trước đó, sau khi đăng quang, Hoa hậu Ý Nhi đã thẳng thắn công khai chuyện tình cảm 6 năm.
Với bạn trai Nguyễn Anh Kiệt.
Cô cho biết, bạn trai là mối tình đầu, bố mẹ anh Kiệt đều là giáo viên trường trung học cơ sở.
Ban đầu người hâm mộ đều tỏ ra ngưỡng mộ trước tình cảm của đôi bạn trẻ.
Tất cả đều chúc phúc, mong chuyện tình của Ý Nhi cùng bạn sẽ mãi mãi bền chặt.
Thế nhưng phát ngôn gây sốc của Hoa hậu trong một buổi giao lưu gần đây.
Khiến dân mạng đồng loạt quay xe gấp.
Cụ thể, Hoa hậu Ý Nhi cho biết.
Tôi hiện tại đã là một cương vị mới, thật sự là một bước nhảy vọt so với tôi của 2-3 tháng trước.
Chắc chắn bạn trai của tôi cũng phải có những sự thay đổi nhanh chóng, tiến bộ nhiều hơn để có thể theo kịp tôi.
Nhưng tôi vẫn mong muốn bạn trai vẫn sẽ giữ được sự hồn nhiên, vô tư, sống đúng với lứa tuổi.
Tôi không muốn vì bản thân tôi mà ép người khác theo mình hay thay đổi hoàn toàn vì mình.
Cô nói chia sẻ thêm.
Tôi nghĩ rằng tình yêu sẽ là động lực để bạn trai thay đổi vì tôi, chứ không phải vì tôi mong muốn mà bạn trai làm điều đó.
Nếu bạn trai ít hoặc không thay đổi.
Thì tôi sẽ vẫn ủng hộ và tôn trọng bạn.
Tôi nghĩ đây là một vấn đề mà mọi người quan tâm, nên hy vọng mọi người đừng đặt nặng lên bạn trai.
Bạn là người bình thường thôi, mọi người hãy đặt sự chú ý vào tôi.
Điều khiến mọi người bức xúc chính là trước khi Ý Nhi thành hoa hậu như hiện tại.
Bạn trai đã luôn bên cạnh cổ vũ động viên cô rất nhiều.
Biết cô có ước mơ đi thi hoa hậu, bạn trai đã không ngần ngại hộ tống cô đến các buổi học make up.
Lớp tập catwalk.
Thế nhưng đổi lại, cô Hoa hậu lại muốn bạn trai phải thay đổi để theo kịp cô.
Điều này khiến không ít người tỏ ra ác cảm với tân hoa hậu.
Lần thứ hai là vào ngày 29 tháng 7, Ý Nhi gây tranh cãi khi phát ngôn về những người đồng trang lứa.
Cô nói, khi tôi còn ngồi trên ghế nhà trường, tôi đã lo nghĩ sau này mình sẽ làm gì.
Bạn bè đồng trang lứa với tôi dành thời gian để ngủ, để chơi, đi uống trà sữa hay cà phê.
Thì tôi đã trưởng thành hơn các bạn.
Tôi đã có công việc, các bạn vẫn đang là sinh viên thì tôi đã là hoa hậu rồi.
Khi tôi có trọng trách lớn như vậy thì cũng phải biết giữ mình hơn để phù hợp với cương vị của mình.
Phát ngôn này của Ý Nhi được lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Khiến nàng hậu tiếp tục nhận sự chỉ trích dữ dội của cộng đồng mạng.
Thậm chí có người còn đòi ban tổ chức Miss World Việt Nam 2022.
Tước vương miện của người đẹp, hủy bỏ suất đi thi Miss World 2024.
Sau đó, bà trùm Hoa hậu Phạm Kim Dung và Hoa hậu Ý Nhi đã phải lên tiếng xin lỗi hai lần.
Trong buổi livestream, Hoa hậu Ý Nhi thừa nhận suy nghĩ còn thiếu chín chắn.
Chưa có nhiều kinh nghiệm để diễn tả suy nghĩ, lời nói của mình chính xác nhất.
Ý Nhi chia sẻ, tôi gửi lời xin lỗi mọi người về sự việc vừa qua khiến mọi người hiểu sai, buồn lòng về tôi.
Người đẹp Bình Định không kìm được cảm xúc, đã khóc và hứa sẽ cố gắng có những phát ngôn chính xác hơn.
Phù hợp hơn để mọi người có cái nhìn tốt hơn trong thời gian sắp tới.
Ý Nhi cho biết thêm, thật sự tôi chưa bao giờ có những suy nghĩ như vậy.
Sau đăng quang, tôi tham gia nhiều buổi phỏng vấn, nhận nhiều câu hỏi ở nhiều góc nhìn khác nhau.
Nên đôi khi tôi chưa hiểu hết nội dung câu hỏi.
Vì vậy có thể trả lời chưa chính xác.
Hoặc thiếu chỗ này, chưa đủ chỗ kia mà không đưa ra câu trả lời chính xác giống như suy nghĩ.
Vì vậy, đôi khi là mọi người hiểu lầm suy nghĩ của tôi.
Tôi muốn gửi lời xin lỗi chân thành đến mọi người.
Phía ban tổ chức Hoa hậu Thế giới Việt Nam 2023 đề nghị Ý Nhi phải cẩn trọng hơn.
Bớt đi cảm xúc và phải rút kinh nghiệm từ sau vụ việc này.
Tuy nhiên, làn sóng tẩy chay người đẹp hiện tại vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống.
Nhiều người cho rằng với số lượng cuộc thi hoa hậu nhiều như hiện nay, ra đường là có thể gặp được hoa hậu.
Nên chất lượng của những người đi đại diện cho trí tuệ và sắc đẹp cũng đi xuống.
Trước Ý Nhi, cũng có không ít các hoa hậu vấp phải sự phản đối đến từ phía người dân.
Tuy nhiên, gay gắt đến mức đòi tước vương miện.
Lập group anti với hàng trăm nghìn thành viên thì chỉ có mỗi Hoa hậu Ý Nhi mà thôi.
Giành danh hiệu Hoa hậu ở độ tuổi còn rất trẻ.
Nàng hậu sinh năm 2002 khó có thể tránh khỏi sự thiếu sót trong cách cư xử cũng như phát ngôn.
Rất mong trong thời gian sắp tới, Ý Nhi sẽ học tập và rèn luyện bản thân.
Sao cho xứng đáng với chiếc vương miện Hoa hậu Thế giới Việt Nam.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.